Tại Lào Cai, ngay trong sáng nay đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng tại phường Duyên Hải.
Thành phố Lào Cai. Vụ sạt lở đã làm 3 người bị thiệt mạng và một người bị thương nặng.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Vào thời điểm trên, 6 thợ hồ đang tiến hành đào móng để kè ta luy cho gia đình ông Kim Văn Khai.
Thuộc tổ 26B, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Khi đang tiến hành buộc giằng thì đất ta luy bất ngờ đổ sập, khiến 4 người bị vùi lấp.
Hai người may mắn thoát nạn. Vụ sập đất đã làm ba người chết, gồm ông Nguyễn Văn Bảy.
Sinh năm 1976, bà Hoàng Thị Chín, sinh năm 1977 và anh Hoàng Văn Nam, sinh năm 1975.
Cả ba nạn nhân đều trú tại xã Kim Sơn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Một người bị thương khá nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai. Thì tôi vào thì tôi thấy hai người chạy ra, thì tôi vào thì cũng chẳng thấy ai cả. Thì tôi mới gọi tất cả hàng xóm đến là cứu. Thì bới ra thì được một anh.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai như bộ đội, công an.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt cùng với người dân khẩn trương cứu hộ.
Cứu nạn. Đến trưa cùng ngày, tất cả các nạn nhân đã được tìm thấy.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã thăm hỏi, động viên người bị thương đang điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lào Cai số tiền 1 triệu đồng, hỗ trợ mai táng phí và thăm hỏi.
Người nhà các nạn nhân xấu số 7,4 triệu đồng.
Sau khi sự việc xảy ra thì nhận được thông tin thì trực tiếp thì tôi đã đến cái hiện trường cùng với lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân thành phố đã thăm hỏi cái nạn nhân bị thương và có cái hỗ trợ cho các cái nạn nhân mà đã bị sập.
Mà mới tìm thấy.
Hiện tại, công tác khắc phục vụ sạt lở đất vẫn đang được tiếp tục.
Cơ quan chức năng cũng đang tiến hành điều tra, làm rõ vụ tai nạn đáng tiếc nói trên.